Do ảnh hưởng của rãnh áp thấp nối với vùng áp thấp nóng bị nén, Thanh Hóa đã có hiện tượng mưa rào và dông ở nhiều nơi.
Đặc biệt là riêng khu vực vùng núi có nơi mưa to, nguy cơ lũ quét và sạt lở đất rất cao do mưa vẫn còn tiếp diễn.
Dự báo từ chiều và đêm nay ngày 27 tháng 5 đến ngày mùng 2 tháng 6, Thanh Hóa sẽ tiếp tục có mưa, mưa rào, nhiều nơi mưa to và dông.
Tổng lượng mưa cả đợt là từ 200 đến 300 mm, các sông suối có khả năng xuất hiện một đợt lũ với biên độ lũ từ 2 đến 4 m.
Tỉnh Thanh Hóa đã phát cảnh báo đề phòng ngập úng và lũ. Các huyện Quan Sơn, Quan Hóa, Mường Lát, Bá Thước, Ngọc Lặc, Lang Chánh, Thường Xuân, Như Xuân và phía Tây Bắc huyện Thạch Thành có nguy cơ rất cao xảy ra lũ quét và sạt lở đất.